Thưa quý vị, Công an tỉnh Hà Nam đang tăng cường lực lượng, phương tiện tuần tra kiểm soát nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông khi kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đang đến gần.
Công an tỉnh Hà Nam tiếp tục tăng cường xử lý các hành vi vi phạm an toàn giao thông 24 trên 24 giờ, khép kín các địa bàn, nhất là trong các khung giờ cao điểm, đêm tối.
Để chủ động phòng ngừa, phát hiện, quyết liệt xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, vi phạm về tốc độ, cơi nới thành thùng, chở quá khổ quá tải, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm về hình sự, ma túy, các đối tượng buôn bán vận chuyển hàng lậu, hàng cấm và các hành vi vi phạm pháp luật khác trên các tuyến giao thông. Xin kính chào.

Nổi bật là nhận thức của các cấp ủy Đảng, chính quyền, cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân, các doanh nghiệp trong toàn tỉnh về bảo hiểm y tế đã được nâng lên, coi đây là nhiệm vụ quan trọng và là một tiêu chuẩn để đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ chính trị ở mỗi địa phương, đơn vị.
Ngày 27 tháng 4. Thông tin thời tiết sẽ kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đón xem tin tức 16 giờ.